Trong nhiều năm qua, Quỹ vì người nghèo các cấp trong tỉnh Quảng Ngãi đã huy động để hỗ trợ xây dựng mới.
Sửa chữa hàng nghìn ngôi nhà đại đoàn kết, hỗ trợ xây dựng hơn 2.000 nhà tránh lũ.
Với sự hỗ trợ giúp đỡ của cộng đồng xã hội, người nghèo trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã có được những ngôi nhà mới.
Tạo điều kiện tốt nhất cho họ vươn lên trong cuộc sống.
Ngôi nhà mới của bà Nguyễn Thị Thương, 87 tuổi, được đầu tư 50 triệu đồng từ quỹ vì người nghèo.
Cùng ngày công của bà con địa phương được hoàn thành khá kiên cố.
Có ngôi nhà mới, bà Thương cảm thấy an tâm khi sống đơn chiếc trong quãng đời còn lại.
Hiện nay cơ bản người nghèo ở vùng nông thôn Quảng Ngãi đã có nhà ở kiên cố.
Đầu năm 2019, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục xây dựng 150 ngôi nhà đại đoàn kết cho người nghèo miền núi.
Mỗi hộ được hỗ trợ 50 triệu đồng để xây dựng nhà ở.
Công trình hoàn thành trước mùa mưa năm nay.
Quy trình này trước hết là gia đình có cái đơn, sau đó rồi ban thôn, chi bộ họp thóc xét đem qua. Rồi sau khi thôn gửi lên xã thì xã tiếp tục tổ chức xét và chuyển cho huyện.
Và ban thường trực huyện.
Trình ra ban vận động ngày vừa nghèo để xem xét quyết định xây dựng nhà cho hộ nghèo.
Và sau khi có quyết định xây dựng hỗ trợ nhà nghèo thì Ban Thường trực Mặt trận huyện cũng đã chỉ đạo cho Ban Thường trực Mặt trận xã.
Phối hợp với các đoàn thể xã tổ chức vận động các nguồn.
Ví dụ như là nguồn của ngày công của đoàn thanh niên.
Là huy động các từ cái nguồn của địa phương.
Các nhà hảo tâm để hỗ trợ thêm.
Xác định hỗ trợ xây nhà cho người nghèo phải được.
Lựa chọn đúng đối tượng thụ hưởng.
Phù hợp với hoàn cảnh ở các gia đình được hỗ trợ.
Việc xét hỗ trợ nhà cũng được địa phương và mặt trận các cấp thực hiện chặt chẽ ngay tại cơ sở.
Chính cách làm này đã tạo dựng niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Và tạo sức lan tỏa trong chương trình Chung tay vì người nghèo.
Do cái điều kiện là nguồn lực tuy là dồi dào cũng khá.
Nhưng mà không nhiều so với cái nhu cầu sửa chữa nhà ở.
Cho nên là trong quá trình xét chọn đối tượng thì chúng tôi luôn luôn chỉ đạo.
Là phải ưu tiên cho những cái hoàn cảnh gia đình mà đang nuôi người già, đang nuôi trẻ con, đang có người bị ốm đau, tật nguyền.
Thì hỗ trợ trước để mà bảo đảm cho những hộ đặc biệt khó khăn này có nhà ở trước.
Chứ còn đối với những người mà gia đình neo đơn hoặc là gia đình mới tách hộ.
Thì chúng tôi cũng khuyến khích là chỉ hỗ trợ sửa chữa để tạm thời thôi.
Còn để cho dành nguồn lực cho những cái gia đình đặc biệt khó khăn.
Sự chung tay hỗ trợ của cộng đồng xã hội đã giúp cho hàng nghìn người nghèo trên địa bàn tỉnh có mái ấm ổn định.
Tuy nhiên, vẫn còn đó nhiều gia đình đang sống trong những ngôi nhà tạm bợ rách nát.
Rất cần sự chung tay hỗ trợ của cộng đồng xã hội để họ có nơi ở ổn định, sớm vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.